Phú Yên là địa phương có thế mạnh trong nuôi trồng đánh bắt thủy hải sản của vùng duyên hải miền Trung.
Tuy nhiên, đến nay công tác quy hoạch chi tiết vẫn còn nhiều vướng mắc, bất cập.
Việc kiểm tra xử lý các vi phạm liên quan đến đánh bắt nuôi trồng thủy sản chưa mang lại hiệu quả cao.
Dẫn đến chiến lược phát triển thủy sản chưa theo hướng bền vững.
Phú Yên có diện tích nuôi trồng thủy sản nước lợ khoảng 2.620 hectare.
Tập trung chủ yếu ở các huyện Đông Hòa, Tuy An và thị xã Sông Cầu.
Thực tế cho thấy môi trường các vùng nuôi trồng thủy sản ở địa phương ngày càng xấu đi.
Tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp và chưa có biện pháp phòng trị hiệu quả.
Nguyên nhân chủ yếu là do chất lượng con giống, thời tiết khắc nghiệt và ô nhiễm vùng nuôi.
Theo quy hoạch đến năm 2025 và định hướng đến năm 2030.
Tổng diện tích nuôi trồng thủy sản nước lợ ở Phú Yên khoảng 3.650 hectare.
Hiện nay nhiều vùng nuôi trên chưa được quy hoạch chi tiết.
Tình hình dịch bệnh trên thủy sản nuôi rất phức tạp, công tác quản lý gặp nhiều khó khăn.
Cũng phải coi cái việc coi như quy hoạch chi tiết là cũng giống như cái nhiệm vụ coi như là xây dựng nông thôn mới.
Nhiệm vụ tái cơ cấu ngành nông nghiệp của địa phương.
Và cũng phải được đưa vào nghị quyết, có cái lộ trình để thực hiện.
Và sau khi quy hoạch chi tiết xong thì nếu như quy hoạch chi tiết mà không phân giao mặt nước.
Đất ổn định cho dân thì cũng không thể là có hiệu quả được.
Mà phải sau khi quy hoạch trực tiếp phải gắn với cái việc là giao đất mặt nước ổn định lâu dài cho dân.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Việc giao đất và mặt nước cho hộ gia đình nuôi thủy sản thuộc thẩm quyền của Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Tuy nhiên, do nhiều vùng nuôi tập trung chưa được quy hoạch chi tiết.
Nên việc giao đất và mặt nước cho hộ gia đình nuôi thủy sản chưa phù hợp với hạn mức theo quy định.
Mà chủ yếu theo nhu cầu của người dân.
Trên thực tế, Phú Yên có khoảng 10 hộ gia đình nuôi trồng thủy sản.
Nhưng phần lớn chưa được giao đất, mặt nước ổn định lâu dài nên việc đầu tư thâm canh còn hạn chế. Mặt khác, do việc nuôi trồng thủy sản còn nhỏ lẻ, manh mún, thiếu quy hoạch và chưa được đầu tư hạ tầng thích hợp.
Dẫn đến tình trạng thường xảy ra ô nhiễm nguồn nước.
Một số địa phương chưa thật sự quan tâm đến công tác quy hoạch chi tiết.
Một số địa phương thì có làm, nhưng mà làm quy hoạch chi tiết xong thì cũng không có triển khai tiếp theo nó một cách có bài bản và có hiệu quả.
Còn một số địa phương thì cũng rất nhiều vùng nuôi mà đã được quy hoạch tổng thể rồi nhưng mà chưa triển khai quy hoạch chi tiết được.
Có hai lý do chính thôi.
Một là cái vấn đề vốn.
Thường địa phương người ta hay phàn nàn là vấn đề về vốn, nhưng tôi nghĩ là hiện nay cái chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Làm có cái đầu việc là quy hoạch, là cái tiêu chí đầu tiên là quy hoạch.
Thì nếu như địa phương họ quan tâm đến cái việc quy hoạch chi tiết các cái vùng nuôi trồng thủy sản của địa phương mình.
Trong cái đưa vào trong cái nội dung quy hoạch của cái chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Thì tôi nghĩ là hoàn toàn được và cũng có tiền để mà cân đối trang trải cho cái nội dung quy hoạch chi tiết đó.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, ngoài công tác quy hoạch chi tiết tại các vùng nuôi tập trung được triển khai.
Các quy hoạch phát triển kinh tế xã hội tại một số địa phương còn đang có sự trồng lấn lên quy hoạch nuôi trồng thủy sản.
Từ những vướng mắc bất cập trên, Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội đề nghị tỉnh Phú Yên.
Cần rà soát lại công tác quy hoạch trồng chéo hiện nay, đồng thời quy hoạch lại và xây dựng một chiến lược phát triển thủy sản theo hướng bền vững.